Thưa quý vị, hôm qua ngày 7 tháng 3, trên mạng xã hội đã lan truyền một đoạn clip với tốc độ chóng mặt.
Nội dung đoạn clip là về một vụ chém người kinh hoàng xảy ra tại phường Trần Phú, tỉnh Bắc Giang.
Ngay lập tức, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã vào cuộc điều tra và bắt tạm giam hai đối tượng gây án.
Là Nguyễn Văn Hoàn sinh năm 1959 và Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1986 là con trai của Hoàn về hành vi cố ý giết người.
Vậy nguyên nhân dẫn đến vụ xô xát và tội danh nào mà hai bố con hung thủ có thể đối mặt? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Công an thông tin về vụ chém người ở Bắc Giang.
Liên quan đến vụ chém người ở Bắc Giang, Công an Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng là Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1986, trú tại số 218 đường Hoàng Văn Thụ, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang về hành vi giết người.
Ngày 7 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đã thông tin về vụ chém người xảy ra vào đêm ngày 6 tháng 3.
Theo đó, khoảng 21 h 20 phút cùng ngày, tại số nhà 04 đường Sương Giang, phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang, xảy ra một vụ xô xát, hậu quả làm anh Lương Văn Quyền.
Sinh năm 1986, trú tại tổ dân phố My Điền 1, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu kịp thời tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Đến 4 giờ ngày 7 tháng 3 đã điều tra và làm rõ, vận động đối tượng Nguyễn Văn Hoàn, sinh năm 1959, trú tại số 218 đường Hoàng Văn Thụ, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang, đầu thú về hành vi giết người.
Đồng thời, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1986, trú tại số 218 đường Hoàng Văn Thụ, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang, về hành vi giết người.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết, quá trình điều tra xác định do mâu thuẫn, khoảng 21 h 20 phút ngày 6 tháng 3.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoàn cùng con trai là Nguyễn Văn Hiệp đã đến nơi ở của chị Nguyễn Thị Hậu, sinh năm 1986, trú tại số 4, đường Sương Giang, phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Tại đây, Hoàn và Hiệp đã xảy ra xô xát với chị Hậu và anh Lương Văn Quyền, là bạn của chị Hậu.
Ngay sau đó, anh Quyền bị Hoàn và Hiệp dùng dao đâm và chém liên tiếp nhiều nhát, làm bị thương nặng.
Quá trình xảy ra xô xát, anh Quyền dùng dao chống trả khiến Hiệp bị thương.
Kết quả khám nghiệm hiện trường thu giữ ba con dao hung khí, một chiếc gậy bóng chảy.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền video trích xuất từ camera an ninh.
Ghi lại toàn bộ vụ chém người xảy ra vào tối ngày 6 tháng 3 ở thành phố Bắc Giang.
Trong video, một nhóm người to tiếng trước cửa ngôi nhà, trong đó có hai cô gái.
Sau đó, nhóm thanh niên đuổi theo đối phương tận vào trong nhà, vây bắt, tay cầm theo hung khí.
Một lúc sau, nam thanh niên cởi trần chạy ra ngoài sân bỗng bị quây bốn phía.
Hai người đàn ông cầm theo dao và vật dài giống kiếm, chém nhiều nhát vào người thanh niên này.
Sau một hồi giằng co, nạn nhân nằm bất động.
Theo Công an tỉnh Bắc Giang, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp để tiếp tục điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Hai bố con chém người dã man ở Bắc Giang có thể đối diện tội danh nào?
Theo luật sư phân tích, hai bố con gây ra vụ chém người ở Bắc Giang.
Có thể đối diện tội cố ý gây thương tích hoặc giết người.
Bên cạnh đó, bị hại cũng có thể bị xử lý.
Liên quan đến vụ án hai bố con dùng dao gây ra vụ chém kinh hoàng tại tỉnh Bắc Giang.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Văn Hoàn sinh năm 1959.
Trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang.
Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1986, con của Hoàn về hành vi giết người.
Thông tin với phóng viên, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ án.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Qua clip cho thấy hai người đàn ông đã sử dụng hung khí nguy hiểm là dao để đâm và chém người khác.
Khiến người xem video hoảng loạn.
Theo đó, cơ quan điều tra sẽ làm rõ động cơ, mục đích, diễn biến hành vi có thể dẫn đến giết người hay không.
Để quyết định xử lý vì tội cố ý gây thương tích hoặc tội giết người.
Trong trường hợp có căn cứ hai người có mục đích giết người.
Sử dụng dao chém nạn nhân để sát hại.
Nạn nhân không chết là do được cấp cứu kịp thời hay không có mục đích sát hại.
Nhưng chém vào những vùng trọng yếu có thể tử vong.
Thì cũng sẽ bị xử lý hình sự đối với tội giết người theo điều 213 Bộ luật hình sự.
Khi bị xử lý theo tội giết người.
Thì khung hình phạt có thể phải đối diện là tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Trường hợp nạn nhân không chết thì mức phạt cũng có thể lên tới 20 năm tù.
Trong trường hợp chứng minh động cơ mục đích của hành vi không phải là giết người.
Những vết thương, vị trí chém không thể dẫn đến giết người.
Thì sẽ truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều 134 Bộ luật hình sự.
Mức chế tài đối với tội danh này sẽ phụ thuộc vào tính chất của vụ án.
Mức độ tổn thương cơ thể của nạn nhân và các yếu tố khác.
Trường hợp nào bị hại cũng có thể bị xử lý.
Cũng theo luật sư Cường, trường hợp đối với người bị hại cũng có lỗi.
Mục đích gây thương tích trở lại cho hai người gây án.
Hành vi lúc đầu không phải tự vệ.
Thì tùy vào tính chất có thể xem xét trách nhiệm pháp lý đối với người này.
Người bị hại sẽ không bị xem xét trách nhiệm pháp lý nếu hành vi được xác định là tự vệ.
Tương xứng đối với sức tấn công của hai nghi can nhằm triệt tiêu vũ lực của hai người đó chứ không phải là đánh nhau.
Nếu kết quả xác minh của cơ quan điều tra cho thấy diễn biến sự việc là hai bên đánh nhau.
Cùng muốn gây thương tích cho nhau.
Thì cả hai bên phải chịu trách nhiệm pháp lý đối với những thiệt hại và hành vi trái pháp luật.
Dù là xử lý về tội cố ý gây thương tích hay giết người.
Thì người gây ra thương tích cho nạn nhân cũng phải bồi thường toàn bộ thiệt hại.
Bao gồm chi phí cứu chữa, tiền thu nhập bị mất, giảm sút, tiền công người chăm sóc và khoản tiền bồi thường sức khỏe, tổn thất về tinh thần.
Hai bên có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường, nếu không thỏa thuận được thì có thể đề nghị tòa án giải quyết.
Như đã đưa tin, vào hơn 21 giờ tối ngày 6 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp nhận tin báo của Công an thành phố Bắc Giang về vụ án tại số nhà 04 đường Dương Giang, phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Sau vụ đâm chém, anh Lương Văn Quyền sinh năm 1986, trú tại huyện Việt Yên, Bắc Giang, đã bị thương nặng.
Qua quá trình điều tra, đến 4 giờ ngày 7 tháng 3 đã vận động đối tượng Nguyễn Văn Hoàn đầu thú về hành vi giết người.
Cơ quan công an cũng đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Hiệp về hành vi giết người.
Quá trình điều tra xác định, do mâu thuẫn từ trước khoảng 21 h 20 phút ngày 6 tháng 3.
Bố con Hiệp đến nơi ở của chị Nguyễn Thị Hậu, sinh năm 1986, trú tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Tại đây, Hoàn và Hiệp xảy ra xô xát với chị Hậu và anh Lương Văn Quyền là bạn của chị Hậu.
Sau đó, anh Quyền bị Hoàn và Hiệp dùng dao đâm chém liên tiếp nhiều nhát làm bị thương nặng.
Quá trình xảy ra xô xát, Quyền dùng dao chống trả khiến Hiệp bị thương.
Kết quả khám nghiệm hiện trường thu giữ 3 con dao hung khí, một chiếc gậy bóng chảy.